Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ và Công an huyện Thuận Thành.
Vừa phá chuyên án, ra quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Cầm đầu ổ nhóm này là Tạ Quang Hào và Nguyễn Văn Giang cùng ở xã Gia Đông, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Lợi dụng giải bóng đá đang diễn ra, Hào đã mua tài khoản tổng cá độ bóng đá để tổ chức cá độ bóng đá.
Từ ba trang bóng này, Hào tiếp tục chia thành nhiều tài khoản khác để bán cho các đối tượng cá độ.
Trong khoảng thời gian từ 12 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch trên 60 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ vật chứng vụ án gồm một xe ô tô, 6 điện thoại di động và 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.